Có trụ sở đóng tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, chuyên về lĩnh vực xây dựng và có nhiều dự án về cơ sở hạ tầng tại thành phố Biên Hòa. Theo điều tra ban đầu, Lương là người đã trực tiếp gọi điện cho Ngô Văn Giang kéo nhóm đàn em đến chặn xe gây rối trong vụ việc trên. Sau đó Giang gọi thêm nhóm người xăm trổ đến và xảy ra vụ bao vây xe công an khiến dư luận bức xúc. Liên quan đến vụ việc này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án, thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với 4 nghi can, 4 nghi phạm liên quan để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng. Còn tại thành phố Cần Thơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt vừa khởi tố 3 đối tượng tự xưng là cảnh sát hình sự và có hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 11 tháng 6, tổ tuần tra công an quận Thốt Nốt phát hiện hai xe máy lưu thông trên quốc lộ 91 với tốc độ cao hướng từ công an quận đến phường Trung Kiên có biểu hiện nghi vấn nên bám theo.
Khi đến gần bến đò Trung Kiên, nhóm thanh niên này dừng xe tắt máy.
Đại úy Đoàn Bảo Thanh, cán bộ tổ tuần tra yêu cầu xuất trình giấy tờ kiểm tra đối với hai lái xe là Trần Minh Vương và Trần Hồng Cao, nhưng cả hai đều không chấp hành.
Một lúc sau, Thiên chạy đến cùng với Vương và Cao có lời lẽ thô tục, nhục mạ, thách thức và xô đẩy những người làm nhiệm vụ.
Lúc này, Vương tự xưng là cảnh sát hình sự, đòi kiểm tra ngược lại lực lượng cảnh sát giao thông, rồi lớn tiếng nhục mạ, thách thức và xô đẩy cán bộ tuần tra.
Sau đó Lê Văn Trương và Nguyễn Ngọc Hải đến tiếp sức cho đồng bọn. Cả nhóm lớn tiếng nhục mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Nguyễn Ngọc Hải và Nguyễn Thị Bạch Phương dùng điện thoại quay phim chửi bới, kích động nhóm bạn chống lại lực lượng công an.
Lực lượng cảnh sát 113, công an phường được tăng cường đến hiện trường, khống chế nhóm người này đưa về trụ sở công an quận.
Ba cán bộ công an thuộc tổ tuần tra bị thương xây sát vùng đầu, mặt, ngực và cẳng tay.
Kết quả kiểm tra cho thấy các đối tượng đều có nồng độ cồn vượt quá quy định.
Riêng Cao, Thiên, Trương và Phương dương tính với ma túy.
Ngoài ba đối tượng Phương, Thiên, Trương bị khởi tố, cơ quan điều tra đã lập hồ sơ đưa vào cơ sở chữa bệnh bắt buộc đối với Phương và Cao.
Còn Hải được gia đình bảo lãnh chờ điều tra làm rõ.
Sau khi cướp được chiếc điện thoại bán lấy tiền qua.
Campuchia đánh bạc thua hết, Lê Thanh Hậu trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang vừa trở về Việt Nam thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 8 tháng 6, Hậu đi xe ôm đến khu vực cầu Long Bình nối liền giữa Việt Nam Campuchia.
Thì phát hiện Huỳnh Thanh Hồng chú tại thị trấn Long Bình đang ngồi nhậu cùng Tâm và trên tay đang sử dụng điện thoại di động.
Do đang cần tiền tiêu xài và mua ma túy để sử dụng nên Hậu đã nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc điện thoại.
Hậu tiến đến dùng mũ bảo hiểm đánh vào mặt làm Hồng ngã xuống lề đường, rồi đến cướp chiếc điện thoại của Hồng và lên xe ôm bỏ chạy.
Đi được một đoạn thì Hậu đe dọa không cho tài xế xe ôm khai ra sự việc.
Đến sáng hôm sau, Hậu đem chiếc điện thoại đi bán được 1,8 triệu đồng rồi sang Campuchia đánh bạc thua hết.
Đến chiều cùng ngày, Hậu vừa trở về địa phương thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hậu đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Hậu về tội cướp tài sản.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền gần 18 tỷ đồng xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2018, các đối tượng Đặng Văn Hà, Đặng Trí Tâm, Đặng Văn Em, Trần Văn Nhật.
Lưu Dầu Em, Lê Văn Danh, Trần Văn Linh, Lê Văn Đương, Trần Trí Hướng, Huỳnh Tấn Đạt, Nguyễn Văn Có, Nguyễn Quốc Kiệt, Lê Văn Ngoãn và Đặng Thị Hồng Hà.
Đã tự xưng là nhân viên lãnh đạo công ty xổ số kiến thiết miền Bắc, gọi điện thoại cho nhiều người đề nghị hợp tác để đánh sập các thầu đề, lấy tiền gây quỹ từ thiện.
Với thủ đoạn này, nhóm đối tượng đã thực hiện thành công 20 vụ lừa đảo, chiếm đoạt số tiền gần 18 tỷ đồng.
Dự kiến vào chiều nay tòa sẽ tuyên án và thông tin mới nhất về diễn biến cũng như kết quả của phiên tòa chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin sau.
Công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn vừa bắt tạm giam ba đối tượng cùng trú tại thôn Đâng Bun, xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông đã có hành vi phá rừng trên địa bàn.
Các bị can Bàn Phúc Tiến, Bàn Phúc Hùng và Bàn Phúc Toàn bị khởi tố về tội danh vi phạm quy định về khai thác.
Vệ rừng và lâm sản. Hiện công an huyện Bạch Thông đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ, sớm đưa vụ án ra xét xử theo quy định.
Trước đó từ ngày 15 tháng 5, Công an huyện Bạch Thông đã phát hiện lập chuyên án điều tra vụ chặt phá 41 cây gỗ nghiến.
Tại khu vực rừng phòng hộ tự nhiên giáp danh giữa hai xã Sĩ Bình và Vũ Muộn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Cục Hải quan tỉnh và đồn biên phòng Mường Pồn, huyện Điện Biên.
Vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Lý Văn Du, trú tại bản Hủi Chan 1, xã Mường Pồn, huyện Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 1 viên ma túy tổng hợp.
Sáng sớm nay, khi tổ công tác phối hợp đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực đội 7 xã Hua Thanh, huyện Điện Biên.
Thì phát hiện đối tượng Lý Văn Du di chuyển từ khu vực rừng xuống khu dân cư với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác tiến hành kiểm tra hành chính thì bất ngờ đối tượng bỏ chạy nhưng đã bị khống chế.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ nhiều gói nhỏ màu xanh.
Bên trong có chứa 1 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lý Văn Du khai nhận đã mua số ma túy trên.
Tại khu vực biên giới Việt Lào, đang trên đường vận chuyển tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, hàng chục đối tượng đang say sưa đánh bạc đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Cùng tăng vật là hàng trăm triệu đồng trên chiếu bạc.
Địa điểm đánh bạc nằm trên khu vực vườn của ông Võ Văn Hùng ở xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy theo nhiều hướng.
Nhưng 19 đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ và đa số là nữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 30 bộ bài tay, 25 xe máy, 20 điện thoại di động.
Và số tiền hơn 220 triệu đồng.
Khu vực đánh bạc nằm sâu trong vườn cây ăn trái, chỉ có một đường nhỏ đi vào và có nhiều lớp cảnh giới.
Các đối tượng đã dựng mái che, chiếu lót nền và chuẩn bị sẵn thức ăn, nước uống, võng để nghỉ ngơi.
Công an huyện Long Hồ đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật.
Và đưa nhóm đối tượng về trụ sở để làm rõ và xử lý theo quy định.
Theo hướng lấy kết quả vừa để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Lại vừa làm cơ sở để tuyển sinh đại học cao đẳng.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019.
Là một dấu mốc quan trọng đối với học sinh trong cả nước.
Đặc biệt tại tỉnh Sơn La, kỳ thi năm nay còn có ý nghĩa quan trọng hơn.
Đó là lấy lại niềm tin trong phụ huynh học sinh về một kỳ thi công bằng, minh bạch, khách quan.
Và với tính chất quan trọng như vậy, tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp.
Để kỳ thi diễn ra bảo đảm an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Ghi nhận của nhóm phóng viên INTV.
Một buổi kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 của lực lượng công an và các ban ngành chức năng tại điểm trường Trung học phổ thông Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Mục tiêu đặt ra là chủ động nắm chắc tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ động phối hợp triển khai kiểm tra cơ sở vật chất và điều kiện bảo đảm an toàn cho khu vực thi.
Triển khai những biện pháp công tác, chủ động nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, xử lý đối với hành vi tiêu cực.

Đặc biệt là công tác giám sát quá trình tổ chức chấm thi để bảo đảm nghiêm túc, khách quan và công bằng, góp phần ngăn chặn những vấn đề tiêu cực nảy sinh.
Năm nay, tỉnh Sơn La có 10.608 thí sinh tham gia thi tại 33 điểm thi trên toàn tỉnh.
Tại các điểm thi, các trường đã và đang tích cực chuẩn bị cơ sở vật chất, trang thiết bị để bảo đảm an toàn, thuận lợi cho học sinh trong quá trình thi.
Với nhiệm vụ thực hiện nhiệm vụ được giao thì đơn vị PA83 đã phối hợp với Sở Giáo dục.
Đào tạo tham mưu đảm bảo an ninh trật tự trong cái việc là chúng tôi đã tổ chức là phối hợp khảo sát lựa chọn cái địa điểm in sao đề thi, địa điểm chấm thi.
Làm sao đảm bảo đúng cái quy trình theo cái quy chế thi đã hướng dẫn và nhất là cái đảm bảo về an ninh trật tự.
Sau đấy thì chúng tôi đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ chức năng kiểm tra cái máy móc để đưa vào soạn thảo in sao đề thi.
Như là kiểm tra máy photo, máy in, máy vi tính.
Phối hợp với kiểm tra phòng cháy chữa cháy và hướng dẫn công an các huyện, thành phố trong cái việc kiểm tra, giám sát cái hoạt động của camera an ninh tại 33 điểm thi.
Tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Công an tỉnh Sơn La sẽ tập trung lực lượng phương tiện triển khai các phương án bảo đảm an toàn vòng trong, vòng ngoài.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối đề thi, bài thi, nơi thi, an ninh trong phòng thi.
Bên cạnh đó, với đặc thù là tỉnh miền núi, giao thông đi lại còn khó khăn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La đã có các phương án hỗ trợ để thí sinh bước vào kỳ thi đạt kết quả tốt nhất.